Lực lượng gìn giữ hòa bình của Nga đã ngăn chặn một cuộc đụng độ vào cuối tuần qua ở khu vực Nagorno-Karabakh.
Nơi đang diễn ra cuộc tranh chấp giữa Armenia và Azerbaijan.
Cuộc đụng độ đã khiến 5 người thiệt mạng.
Phía Moscow đồng thời kêu gọi các bên trong cuộc xung đột kiềm chế sau vụ đụng độ lần này.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Nga cho biết, ngày 5 tháng 3, một vụ đụng độ vũ trang đã xảy ra ở khu vực Nagorno-Karabakh.
Dẫn đến thương vong về người từ cả phía Armenia và Azerbaijan.
Nga đề nghị cả hai bên thực hiện các bước để giảm leo thang.
Ngoài ra, Moscow khẳng định cần tuân thủ các quy định trong các tuyên bố ba bên từ ngày 9 tháng 11 năm 2020.
Tháng 1 và 26 tháng 11 năm 2021 cũng như 31 tháng 10 năm 2022 về dỡ bỏ phong tỏa thông tin liên lạc khu vực.
Phân định biên giới Armenia-Azerbaijan, chuẩn bị một hiệp ước hòa bình.
Bộ trên cũng nhấn mạnh rằng các vấn đề an ninh trong khu vực chịu trách nhiệm của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga.
Cần được giải quyết một cách hòa bình thông qua liên hệ.